Tại thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức lễ phát động tháng thanh niên năm 2017 với sự tham gia của hơn 2.000 đoàn viên thanh niên.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã đến dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ.
Tháng thanh niên năm nay với chủ đề "Tuổi trẻ chung tay xây dựng nông thôn mới và văn minh đô thị".
Bằng tinh thần tiên phong, gương mẫu, đoàn kết, sáng tạo.
Qua 14 năm triển khai, tháng thanh niên đã thực sự tạo dựng được hình ảnh đẹp về thế hệ thanh niên thời kỳ mới.
Xung kích tình nguyện sáng tạo, dám dấn thân vào việc mới, việc khó, thực hiện các nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ đất nước.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá tháng thanh niên đã thực sự trở thành không gian rộng lớn.
Để các bạn trẻ bùng cháy ngọn lửa của lòng đam mê, nhiệt huyết, tinh thần dấn thân, không ngại gian khó.
Xung kích tình nguyện trong các việc khó việc mới, tới các vùng sâu, vùng xa, biên giới, hải đảo.
Tại lễ khởi động, Trung ương Đoàn tổ chức trao tặng 500 màn chống muỗi và 50 suất quà trị giá 1 triệu đồng một suất.
Cho các gia đình chính sách, trao 526 triệu đồng vốn vay cho thanh niên khởi nghiệp phát triển kinh tế.
Sáng sớm cùng ngày, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cũng đã dẫn đầu đoàn công tác đến dâng hương và viếng mộ cụ Phó bảng Nguyễn Sinh Sắc.
Thân sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh tại phường 4, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.